Tiếp tục chuyến thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ vào chiều ngày 13 tháng 2 tại thủ đô New Delhi.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã hội kiến với Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
Tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo nhất trí duy trì tần suất trao đổi và tiếp xúc cấp cao hàng năm.
tiếp tục thực hiện tốt các thỏa thuận và cam kết đã ký như là chương trình hành động hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Khuyến khích doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác, mở rộng đầu tư.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai các gói viện trợ không hoàn lại và tín dụng ưu đãi dành cho Việt Nam.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Sớm đạt được bộ quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC khách quan toàn diện, bảo đảm lợi ích của tất cả các bên.
Tối cùng ngày, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm cán bộ, nhân viên đại sứ quán và bà con Việt kiều tại Ấn Độ.